Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm nay, Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội đã giao Sở Xây dựng Hà Nội.
Báo cáo về tình hình khắc phục sự cố hậu quả của cơn rông lốc xảy ra vào chiều ngày 13 tháng 6.
Trong đó các phóng viên đã đặt ra nhiều câu hỏi liên quan đến trách nhiệm cũng như giải pháp xử lý những cây xanh vừa mới trồng bị đổ.
Tuy nhiên, câu trả lời của Phó Giám đốc Sở Xây dựng Hà Nội đã không làm thỏa mãn những nội dung câu hỏi của các phóng viên.
Tại cuộc giao ban báo chí, ông Võ Nguyên Phong, Phó Giám đốc Sở Xây dựng Hà Nội cho biết.
Số lượng cây đổ trong cơn lốc vừa qua là gần 1.400 cây, chủ yếu là những cây rễ nông, rất nhiều cây muồng, cây bằng lăng và một số cây xà cừ.
Sự cố chập điện gây mất nguồn điện ở 142 trạm điện, đồng thời cơn lốc cũng gây gãy đổ nhiều cột bê tông và cột thép.
Đến sáng hôm nay, tất cả những cây xanh bị đổ đã được khắc phục, không ảnh hưởng đến giao thông đi lại của người dân.
Tại cuộc họp báo, rất nhiều phóng viên báo chí đã đặt ra các câu hỏi.
Trong số những cây xanh bị đổ, có rất nhiều cây mới được trồng thay thế, bật cả gốc, trơ cả bầu ni lông, bầu lưới.
Rất nhiều cây xanh bị đổ là những cây chưa được cắt tỉa cành.
Vậy trách nhiệm này thuộc về ai?
Trước những câu hỏi đó, đại diện Sở Xây dựng cho biết sẽ kiểm tra và xử lý theo quy định và quy trình.
Tuy nhiên, còn rất nhiều câu hỏi liên quan đến trách nhiệm và giải pháp để tránh những tổn thất trong mùa mưa bão thì đại diện này chưa trả lời thỏa đáng với báo chí.